Tiếp tục chương trình tặng khẩu trang và nước rửa tay sát khuẩn để phòng chống dịch covid mười chín.
Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 8, tỉnh đoàn Lâm Đồng đã trao tặng hơn 20.000 khẩu trang.
Và hơn 2 chai nước sát khuẩn cho các đơn vị huyện, thành đoàn trực thuộc và người dân trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời triển khai nhiều hoạt động ý nghĩa như thành lập các đội hình tình nguyện.
Tập trung đẩy mạnh tuyên truyền qua các trang mạng xã hội, loa truyền thanh, Zalo, Facebook.
Về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, hỗ trợ người dân địa phương cài ứng dụng Bluezone trên điện thoại.
Dự kiến trong thời gian tới, tỉnh đoàn Lâm Đồng tiếp tục vận động để trao tặng thêm 50.000 khẩu trang y tế.
Và hơn 2.000 chai sát khuẩn cho các đơn vị đoàn trực thuộc và người dân trên địa bàn.